Nhìn lại sự việc này, ai cũng nhận thấy rất rõ một điều.
Trái ngược với thái độ của nhiều người Việt ở trong và ngoài nước đón nhận thông tin một cách thận trọng, có lý, có tình.
Một số tổ chức cá nhân với mục đích xấu đã lợi dụng sự kiện này để xuyên tạc nhằm bôi xấu Đảng và Nhà nước Việt Nam.
Nhất là ở thời điểm khi các nạn nhân chưa được nhận dạng chính thức và chính quyền nước Anh đang nỗ lực để xác thực về danh tính các nạn nhân.
Thì chúng lại lợi dụng những thông tin này để đẩy vấn đề cho mọi người nhìn nhận theo hướng tiêu cực.
Chương trình hôm nay chuyển đến quý vị và các bạn bài.
Đừng cứ lúc nào cũng gán ghép trách nhiệm cho nhà nước Việt Nam của tác giả Hồng Quang.
Bài đăng trong một bình luận phê phán báo Nhân dân. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã lập tức giao Bộ Công an.
Phối hợp Bộ Ngoại giao, Ủy ban nhân dân các tỉnh Nghệ An, Hà Tĩnh, các địa phương và cơ quan liên quan.
Khẩn trương xác minh làm rõ vụ việc để có biện pháp xử lý phù hợp luật pháp Việt Nam và luật pháp quốc tế.
Điều tra phát hiện các vụ đưa công dân Việt Nam xuất cảnh trái phép ra nước ngoài để xử lý hành vi vi phạm.
Bên cạnh việc tiến hành các liên hệ cần thiết, Đại sứ quán Việt Nam tại Anh cũng sẵn sàng thực hiện biện pháp bảo hộ công dân.
Trong trường hợp có nạn nhân là công dân Việt Nam.
Chính quyền một số địa phương đã gặp gỡ trao đổi, tìm hiểu, lấy mẫu ADN. Song.
Trong khi nhà chức trách nước Anh chưa công bố thông tin về quốc tịch của 39 người đã mất.
Thì trên internet, đặc biệt là mạng xã hội, đã xuất hiện nhiều tin tức cho rằng nạn nhân là người Việt Nam.
Và lợi dụng việc xảy ra rất đau lòng này, một số tổ chức cá nhân đã nhân cơ hội hướng dư luận vào xu hướng phê phán nhà nước Việt Nam.
Quy kết vì để đất nước đói khổ mà nhiều người phải dấn thân vào cuộc mưu sinh nguy hiểm.
Nổi lên trong đó là luận điệu của tổ chức khủng bố Việt Tân, của một số người như Lisa Phạm, Trần Nhật Phong ở Mỹ.
Bài giảng của Linh Mục Ngô Văn Khả tại Thánh lễ tổ chức ngày 27 tháng 10 năm 2019 ở nhà thờ Thái Hà, Hà Nội.
Nhân danh điều gọi là cầu nguyện cho 39 nạn nhân.
Đặc biệt, trong khi ngay cả nhiều người Việt Nam ở nước ngoài tiếp cận sự việc một cách thận trọng.
Thì một số người ở trong nước lại hùa.
Theo sự sai trái để đưa lên mạng xã hội các ý kiến không đúng mực.
Họ không bận tâm những gì mà Nguyễn Quang, phóng viên BBC, nói trong video clip trả lời phỏng vấn BBC ngày 27 tháng 10 năm 2000.
Tôi xin nhắc lại rõ ràng là cảnh sát hạt Essex ở phía đông London rất cẩn thận.
Đến giờ này họ vẫn không công bố danh tính cũng như quốc tịch bất cứ nạn nhân nào trong số.

Vì thế, vẫn có khả năng nghi vấn một số người có thể là người Việt Nam, một số người có thể là người Trung Quốc.
Chúng ta phải chờ vì họ đang xét nghiệm tử thi.
Quyền tự do đi lại ở Việt Nam đã khá tốt.
Quyền mưu cầu hạnh phúc hoặc quyền tìm kiếm một tương lai cho mình là quyền của bất cứ ai, dù là người Việt Nam hay người khác.
Vấn đề không phải họ đói, không có tiền.
Đại sứ quán Việt Nam có nhiều động thái tích cực giúp cảnh sát Anh nhận diện.
Đến lúc này, cảnh sát Anh chưa xác nhận quốc tịch nạn nhân, nhưng Đại sứ quán Việt Nam đã liên lạc với cảnh sát và công bố trên mạng xã hội, trên BBC tiếng Việt, lập đường dây nóng hướng dẫn người biết tiếng Anh hoặc không biết tiếng Anh.
Từ nước Mỹ, qua video clip "Đừng quyết định ra đi vì thiếu hiểu biết" trên Trực diện TV ngày 26 tháng 10 năm 2019, ông Minh Giang nói.
Di dân lậu là hết sức nguy hiểm.
Quyết định làm điều này là giao tính mạng, tiền bạc cho người khác nắm giữ.
Phương tiện đi lại, hiểm nguy trở phía trước là không thể lường.
Đó là con đường thập tử nhất sinh.
Ngay cả khi đến nước Anh rồi cũng không sáng sủa gì.
Cuộc sống chẳng ra làm sao, sống chui sống lủi, sống mà tương lai không được đảm bảo.
Trong khi đó đi thì phải tốn tiền, thậm chí rất tốn tiền.
Trong số người gia đình nghi là nạn nhân đã tốn gần 1 tỷ đồng.
Với gần 1 tỷ đồng, với tuổi trẻ tương lai đang ở phía trước, tại sao không dùng số tiền đó để đầu tư làm một việc gì đó xây dựng tương lai cho mình, mà lại đi làm một việc tôi cho là hết sức dại dột, nguy hiểm?
Qua Anh, Mỹ hay nước khác cũng thế thôi.
Cuộc sống sẽ rất khó khăn, bất cứ lúc nào cũng có thể bị trục xuất về nguyên quán, bị bắt.
cớ.
Cuộc sống phập phù và hết sức nguy hiểm, rất dễ vướng vào các đường dây làm ăn phi pháp.
Vì không có giấy tờ, không có bảo hiểm, không dễ ai thuê mướn, muốn đi làm chính danh cũng không được, không có quyền công dân, sống bên lề rất nguy hiểm.
Điều 349 Bộ luật hình sự của Việt Nam quy định cụ thể về tội tổ chức môi giới cho người khác đi nước ngoài hoặc ở lại nước ngoài trái phép.
Đây là điều Việt Nam cấm, đã từng xử lý rất nghiêm khắc. Nên không thể có cái gì xấu.

điều ba trăm bốn mươi chín bộ luật hình sự của việt nam quy định cụ thể về tội tổ chức môi giới cho người khác đi nước ngoài hoặc ở lại nước ngoài trái phép
Và mặt xấu.
Với nước Mỹ cũng vậy.
Những người ở đây làm YouTube chống cộng.
Đều nói xấu Việt Nam.
Không bao giờ họ nói xấu đất nước họ đang sống.
Không bao giờ nói mặt xấu của nước Mỹ.
Mà chỉ có khen điều tốt.
Nếu những ai muốn phê phán nhà nước về hiện tượng này.
Thì trước khi lên tiếng.
Nên tham khảo ý kiến của một số người đã viết trên Facebook.
Tranh thủ sự vụ.
Để bôi xấu nước mình.
Như là địa ngục trần gian.
Thì chỉ thể hiện sự yếm thế.
Thiếu hiểu biết mà thôi.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bài.
Đừng cứ lúc nào cũng gán ghép trách nhiệm.
Cho nhà nước Việt Nam.
Của tác giả Hồng Quang.
Bài đăng trong một bình luận phê phán báo Nhân Dân.
Thưa quý vị và các bạn.
Trong một diễn biến khác.
Liên quan đến vụ việc này.
Thiếu tướng Nguyễn Hữu Cầu.
Giám đốc Công an tỉnh Nghệ An cho biết đã khởi tố vụ án.
Và ngày 3 tháng 11.
Đã bắt giữ 8 đối tượng liên quan đến đường dây này.
Đầu giờ sáng ngày.
Quốc hội đã nghe Tổng thư ký Quốc hội.
Thông tin cập nhật tình hình vụ 39 người chết.
Trong xe tải đông lạnh ở Anh.
Ngay sau phần báo cáo này.
Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu.
Người điều hành phiên họp cho biết.
Sự việc 39 người chết.
Trong container tại Anh.
Đã gây sự xúc động mạnh trên toàn thế giới.
Xin gửi lời chia buồn sâu sắc.
Đến gia đình các nạn nhân.
Quốc hội đề nghị Chính phủ.
Ngành và địa phương.
Phối hợp với các nước liên quan.
Xác minh làm rõ.
Có biện pháp bảo hộ công dân.
Đề nghị Bộ Công an.
Chỉ đạo khẩn trương điều tra làm rõ.
Các đường dây đưa người.
Ra nước ngoài trái phép.
Để xử lý nghiêm minh.
Theo quy định của pháp luật.
Đồng thời có các biện pháp phòng ngừa.
Hiệu quả tình trạng này.
Cũng trong buổi sáng ngày 5 tháng 11.
Tại cuộc giao ban báo chí.
Của Ban Tuyên giáo Trung ương, Trung tướng.
Lương Tam Quang.
Thứ trưởng Bộ Công an cho biết.
Bộ đã thống nhất phương án nhận dạng.
Và thông tin khác để tiến hành.
Rà soát đối chiếu.
Cục Kỹ thuật Hình sự của Bộ Công an.
Đã phối hợp với công an các địa phương.
Khẩn trương tiến hành các công việc.
Trung tướng Lương Tam Quang cho hay.
Theo luật pháp Anh.
Sau khi thống nhất là có bao nhiêu nạn nhân.
Phải có báo cáo của cảnh sát hạt Essex.
Báo cáo thẩm phán.
Và thẩm phán mới là người quyết định.
Danh tính nạn nhân.
Trên cơ sở đó quyết định và sẽ.
Luật pháp mỗi nước có khác nhau.
Ông khẳng định.
Chúng tôi sẽ làm theo đúng quy định.
Rất khách quan, thận trọng.
Để xác định chính xác danh tính.
Và được thẩm phán tòa án của Anh ra phán quyết.
Chính phủ đã chỉ đạo chúng ta.
Sẽ khẩn trương phối hợp với cơ quan của hai nước.
Đưa thi thể nạn nhân về Việt Nam.
Sớm nhất và đúng luật pháp của Anh.
Của Việt Nam, luật pháp quốc tế.
Khi có kết quả bằng giám định.
Bằng khoa học chính xác.
Chúng tôi sẽ có thông cáo báo chí.
Về những diễn biến gần đây nhất.
Liên quan đến sự kiện này.
Trao đổi với báo chí bên lề Quốc hội.
Sáng 21 tháng 11.
Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Bùi Thanh Sơn cho biết.
Thông báo về mức chi phí.
Đưa người đã mất về nước.
Đã được Bộ Ngoại giao gửi tới các địa phương.
Có công dân tử nạn tại Anh.
Với trách nhiệm cao nhất.
Sẽ ứng ra kinh phí.
Để đảm bảo thời gian đưa các thi hài về.
Sau đó địa phương sẽ làm việc.
Với các gia đình.
Để hoàn trả lại chi phí cho chính phủ.
Như chúng ta đã biết.
Chi phí để mang một lọ cho từ Anh.
Về đến sân bay Nội Bài.
Là khoảng 41,1 triệu đồng Việt Nam.
Chi phí để mang một quan tài kẽm.
Từ Anh về đến sân bay Nội Bài.
Là khoảng 66,2 triệu đồng Việt Nam.
Hiện nay chúng ta đang thống nhất.
Về kỹ thuật với anh.
Để hoàn thiện các thủ tục.
Theo yêu cầu của các gia đình nạn nhân.
Những dẫn chứng đã nêu trong bài viết.
Cũng như những động.
Thái khác của Đảng và Nhà nước Việt Nam.
Liên quan đến sự kiện này.
Chính là những bằng chứng hùng hồn.
Bác bỏ hoàn toàn những thủ đoạn bôi nhọ.
Xuyên tạc của các thế lực thù địch.
Những kẻ đang lợi dụng nỗi đau.
Để xuyên tạc, kích động, bôi nhọ.
Nhằm làm xấu đi hình ảnh.
Của đất nước và con người Việt Nam.
Chương trình tạm dừng ở đây.
Xin chào tạm biệt.
Và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.